Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang được phân bổ 11.000 liều vaccine COVID-19, hiện đã tiêm được cho khoảng 5.500 công nhân.
Dự kiến trong ngày mai, mùng 5 tháng 6 sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine.
Theo đại diện Trung tâm Y tế huyện Tân Yên, toàn bộ lực lượng nhân sự tiêm vaccine tại huyện Tân Yên được điều động đều được huy động từ các đơn vị địa bàn huyện như các xã.
Trung tâm y tế và bệnh viện huyện do không nằm trong khu vực điểm nóng của dịch covid mười chín nên huyện Tân Yên tự triển khai tiêm vaccine cho công nhân.
Để ưu tiên lực lượng nhân sự hỗ trợ cho các huyện khác trong tỉnh, đại diện Ủy ban nhân dân huyện Tân Yên và Trung tâm Y tế huyện kiến nghị Bộ Y tế quan tâm và hỗ trợ Trung tâm Y tế huyện.
Từng bước hiện đại hóa, đáp ứng tốt nhu cầu điều trị của người dân trên địa bàn huyện.